Trong rừng, lúc này hai nhân vật đã đi được một quãng đường khá xa.
Đến với những đoạn dốc thẳng đứng.
Nhiều chướng ngại vật từ những thân tre đổ.
Rất dễ xảy ra trơn trượt.
Cẩn thận, cẩn thận nhá.
Bây giờ mình tìm đường.
Xuống cái suối thì mới.
Để xác định được hướng em ơi.
Cẩn thận nhá, mấy cái rễ cây này trơn này.
Việc nhân vật nam cầm theo dao như thế này.
Khi di chuyển ở những địa hình khó.
Là cực kỳ nguy hiểm.
Dễ xảy ra tai nạn khôn lường.
Và một cú trượt dài liên hoàn không ngoài dự đoán.
đã xảy ra với cả hai nhân vật
À, anh làm sao đấy? À, mẹ ơi! Anh còn đứng dậy được không?
Anh ở nguyên đấy để em đi xuống. Cứ ở đấy, đừng, chưa.
Rất may là không có tai nạn nào đáng tiếc.

Nhân vật nam đã kịp quăng dao ra xa khi ngã.
Một phản xạ hợp lý trong trường hợp này.
Mình thấy là những cái đoạn đường trơn trượt đầu tiên.
Mình chỉ nghĩ là do mình bất cẩn.
Thế là do mình bất cẩn.
Mình bị ngã một vài lần.
Nhưng sau cả một quá trình thì mình bị ngã liên tục.
Và mình nghĩ là cái cách mà.
Đỡ nhất để khi mà mình bị trơn trượt ý.
Thì cái gót giày của mình phải luôn sạch.
Thực ra ngã thì lúc đấy.
Thì biết là đứng lên thôi.
Chứ còn biết làm sao được.
Bởi vì thứ nhất loại giày mình chuẩn bị.
Là loại giày để đi rừng đi núi rồi.
Gậy chống mình cũng đã chuẩn bị rồi. Mình cũng.
Mình không nghĩ rằng là trong cái công tác chuẩn bị có thể.
Có cái gì tốt hơn nữa.
Có chăng là mình quan sát kỹ hơn trước khi.
Mình mỗi bước đi của mình thế thôi.
Ôi mẹ ơi. À! Ôi.

Từ từ. Chỗ này không biết có chỗ đứng không ạ?
hình như gai đâm vào cổ
Để em xem cho.
Gỡ gỡ anh.
có mấy cái gai đâm ở cổ
không phải gai đâu
đau bỏ bỏ đau thế
Không phải cái ai đâu.
Kiến đấy.
Anh vứt ba lô ra.
Có hôm nó sẽ.
Báo luôn người.
Để em phủi cho.
Lên lên lên.
Ổ ghê luôn.
Thế này gọi là.
Có lộc đây này.
Ngã đúng ổ kiến.
Trong trường hợp này.
Cần ngay lập tức.
Rời xa khỏi khu vực tổ kiến.
Bởi khi bị đánh động.
Việc kiến liên tục.
Tấn công con mồi.
Là điều không thể tránh.
Có thể bị dị ứng toàn thân.
Ra không anh? Có cần cởi áo.

anh khóa đều
Ui, what the.